Đó vào khoảng 21 h 15 phút ngày 30 tháng 4, trong lúc đang tuần tra trên tuyến đường Phạm Văn Đồng.
Thuộc phường Nghĩa Chánh tp Quảng Ngãi, tổ tuần tra cảnh sát cơ động công an tỉnh.
Phát hiện tạm giữ hai đối tượng mang theo một con dao để gây án.
Sau khi đưa về công an phường Nghĩa Chánh, xác định hai đối tượng là Nguyễn Văn Thương sinh năm 1977.
Và Hồ Văn Bốn sinh năm 1979.
Chỉ trong 2 tuần qua, các tổ cảnh sát cơ động công an tỉnh đã liên tiếp ngăn 5 nhóm thanh niên.
Mang theo hung khí để gây án vào ban đêm.
Từ miền Bắc vào thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang để hoạt động tín dụng đen với lãi suất cho vay.
Lên đến gần 300% một năm, thu lợi bất chính lên tới hàng trăm triệu đồng.
Hai đối tượng là Đinh Tiến Dương sinh năm 1991 và Đỗ Văn Cường sinh năm 1997.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc khởi tố và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó vào ngày 24 tháng 3, lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Phú Quốc.
Đã tiến hành kiểm tra phát hiện Dương và Cường có hoạt động cho vay lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự trên địa bàn nên tiến hành bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Dương và Cường khai nhận vào tháng 6 năm hai nghìn.
Dương đến Phú Quốc để hoạt động tín dụng đen với hình thức cho vay tiền góp.
Với lãi suất từ 6mươi bảy một ngày đến 83 một ngày.
Tương đương với lãi suất là 240 đến 300 linh một năm.
Dương đã thuê Đỗ Văn Cường mỗi tháng là 5 triệu đồng.
Hàng ngày Cường có trách nhiệm đi thu tiền của những người vay.
Về giao lại cho Dương.
Đến khi bị bắt, Dương đã cho 24 người vay với số tiền gần 1 tỷ đồng.
Thu lãi bất chính gần 150 triệu đồng.
Hai đối tượng từng có tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trộm cắp tài sản và cố ý gây thương tích.
Nay lại tiếp tục ngựa quen đường cũ gây ra vụ trộm nhà dân.
Để lấy đi tài sản lên tới 600 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh An Giang vừa tiến hành bắt khẩn cấp.
Hai đối tượng là Nguyễn Văn Vũ, sinh năm 1992.
Và Nguyễn Hoàng Tuấn sinh năm 1991, cùng cư trú tại thành phố Long Xuyên.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào sáng ngày 27 tháng 4, nhận được tin báo của bị hại.
Tại khu vực vựa đậu hạnh số 80 đường Điện Biên Phủ.
Khóm 3 phường Mỹ Long thành phố Long Xuyên bị trộm đột nhập.
Lấy mất 230 triệu đồng tiền mặt cùng 7 lượng vàng.
Tổng giá trị tài sản ước tính gần 600 triệu đồng.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã nhanh chóng vào cuộc.
Qua công tác điều tra khám nghiệm dấu vết tại hiện trường xác định.
Hai đối tượng nghi vấn là Nguyễn Văn Vũ và Nguyễn Hoàng Tuấn.
Cư trú tại địa phương.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận là đã sử dụng số tiền trên.
Để mua xe và tiêu xài cá nhân.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Và tiến hành thu giữ 60 triệu đồng tiền mặt, 8 xe mô tô.
Thì trong đó là có một xe đối tượng khai nhận là phương tiện gây án.
Cùng nhiều tăng vật liên quan.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Đắk Lắc vừa triệu tập làm việc để xử lý Trần Thị Thu Hát.
Tuổi ở xã Ia Ba, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắc.
Về hành vi lên mạng xã hội Facebook xuyên tạc về chuyện làm căn cước công dân.
Trước đó vào ngày 14 tháng 4, Hát đã lên mạng xã hội Facebook.
Bình luận với nội dung công an làm căn cước thức khuya.
Không phải là vì dân.
Mà một phần là vì trách nhiệm, một phần là để lấy số lượng và hưởng lợi nhuận phần trăm.
Sau khi Hát để lại bình luận thì nhiều người đã vào bày tỏ thái độ bất bình.
Phản đối vì lời lẽ xuyên tạc, xúc phạm đến sự tận tụy cống hiến ngày đêm.
Của lực lượng công an.
Hiện Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Đắk Lắc đang củng cố hồ sơ để xử lý Hát theo quy định của pháp luật.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Trong vòng 30 phút đêm qua, đội cảnh sát trật tự kết hợp với đội cảnh sát phản ứng nhanh 114.
Thuộc phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tỉnh Vĩnh Long.
Đã ngăn chặn và bắt giữ hai vụ đua xe cổ vũ đua xe trái phép.
Cụ thể vào khoảng 22 h 30 phút đêm ngày 30 tháng 4.
Tại tuyến đường tránh thành phố Vĩnh Long, đoạn từ ngã tư Tân Hạnh đến cầu Kho.
Có khoảng 40 xe mô tô với 60 thanh niên đua xe tụ tập cổ vũ đua xe.
Lực lượng đã phát hiện và ngăn chặn kịp thời.
Kết quả tạm giữ được là 22 xe và 26 thanh niên.
Chỉ 30 phút sau đó, tổ công tác đã nhanh chóng có mặt và tiếp tục ngăn chặn khoảng 30 xe.
Với 50 thanh niên đang chặn các xe lưu thông trên tuyến quốc lộ 1.
Đoạn trước khu công nghiệp Hòa Phú, huyện Long Hồ để chuẩn bị đua xe cổ vũ đua xe.
Lực lượng đã tạm giữ 11 xe mô tô các loại và làm việc với 13 thanh niên.
Vụ việc vẫn đang củng cố hồ sơ đề xuất xử lý theo quy định của pháp luật.
Vâng thưa quý vị, vấn nạn đua xe trái phép vẫn đang diễn ra hết sức nhức nhối.
Tại nhiều địa phương, đặc biệt là tại địa bàn các tỉnh phía Nam.
Liên tiếp trong thời gian vừa qua, lực lượng cảnh sát giao thông công an các tỉnh.
Đã phát hiện và xử lý hàng chục nhóm thanh thiếu niên tụ tập rú ga nẹp bô chạy xe.
Với tốc độ cao đua xe.
Thậm chí là các đối tượng này còn táo tợn và liều lĩnh tổ chức chặn cả một tuyến quốc lộ.
Để tổ chức đua xe.
Và trước tình trạng này thì công an các đơn vị địa phương vẫn đang tập trung lực lượng.
Đồng loạt vào cuộc quyết liệt xử lý tình trạng này.
Mời quý vị cùng theo dõi phản ánh ngay sau đây của phóng viên ANTV.
Từ một clip người dân ghi lại cảnh hàng trăm thanh thiếu niên chặn xe trên cao tốc.
Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây để tổ chức chạy xe tốc độ cao.
Công an tp Hồ Chí Minh tiến hành điều tra và xác định có dấu hiệu tội phạm.
Ngày 17 tháng 4, cơ quan điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án tổ chức đua xe trái phép.
Đối với hành vi của nhóm đối tượng trên.
Đây là lần đầu tiên công an thành phố khởi tố hành vi đua xe trái phép trên địa bàn.
Điều này cho thấy sự quyết liệt trong đấu tranh xử lý loại tội phạm này.
những xe đua trái phép là xe biển số giả che biển số hoặc không biển số

Khiến cơ quan chức năng gặp khó khăn trong việc xác minh xử lý.
Việc tổ chức đua xe được các đối tượng thông qua các ứng dụng mạng xã hội.
Để kêu gọi tụ tập thành từng nhóm nhỏ không theo quy luật.
Có thể tụ tập bất kỳ đêm nào trong tuần.
Phóng nhanh lạng lách với các nhóm từ 30 đến 50 xe và có những nhóm trên 100 xe.
Theo cơ quan chức năng, có nhiều nguyên nhân dẫn đến bùng phát vấn nạn đua xe.
Nhưng trong đó có trách nhiệm rất lớn từ phía các gia đình. Bố mẹ học sinh là còn bao che, còn nuông chiều, đấy là tạo điều kiện là mua xe cho các em đi còn quá sớm, nên là việc vi phạm là không thể tránh khỏi. Đấy, cho nên là gặp rất nhiều khó khăn trong cái công tác tuần tra kiểm soát cũng như xử lý vi phạm của chúng tôi. Trong 6 tháng qua, cảnh sát giao thông các tỉnh thành khu vực đồng bằng sông Cửu Long đã phát hiện, giải tán, xử lý 277 nhóm thanh thiếu niên.
Mốc 86 thuộc ấp Phú Quý, xã Phú Lộc, thị xã Tân Châu thì phát hiện 7 người gồm 5 người lớn và 2 trẻ em đi bộ từ hướng Campuchia qua đường biên giới.
Khoảng mười mét về phía khu vực của tổ công tác số mười một.
Tổ công tác đã yêu cầu dừng lại để kiểm tra.
Các đối tượng khai nhận là do không có hộ chiếu nên xuất cảnh trái phép sang Campuchia làm thuê.
Do dịch bệnh gặp nhiều khó khăn, không có nguồn thu nhập nên trở về Việt Nam.
Cũng trong thời điểm trên, tại cửa khẩu đường bộ đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Vĩnh Sương.
Đã tiếp nhận một vụ một đối tượng tên là Trần Văn Linh, cư trú tại huyện Y.
Không có hộ chiếu xuất nhập cảnh trái phép sang Campuchia làm thuê.
Và do ảnh hưởng của dịch bệnh nên đã trở về Việt Nam.
Ngành chức năng đã lập biên bản xử phạt hành chính 6 người, không xử phạt trẻ em.
Đồng thời bàn giao 8 người trên cho ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Tại thị xã Tân Châu đưa đi cách ly tập trung tại phòng khám Vĩnh Hòa, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang. Vâng, thưa.
Bộ Y tế cho biết là trong mười hai giờ qua, Việt Nam không có thêm ca mắc mới covid mười chín.
tổng số bệnh nhân vẫn là hai chín trăm hai mươi tám
Trong số các bệnh nhân covid mười chín.
Đang điều trị tại các cơ sở y tế trên cả nước thì hiện có 48 bệnh nhân.
Đã âm tính với virus SARS-CoV-2 từ 1 đến 3 lần, gồm 13 ca âm tính lần 1.
Số ca âm tính lần hai là 15 ca và số ca âm tính lần ba là 20 ca.
Số ca tử vong liên quan đến COVID-19 ở nước ta đến nay là 35 ca.
Và đây là những bệnh nhân có nhiều bệnh lý nền nặng.
Cũng theo tin từ Bộ Y tế, đến nay thì cả nước đã có gần 510.000 người.
Được tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.